Theo thông tin từ Hiệp hội Xuất khẩu Lao động Việt Nam, bình quân hàng tháng, thị trường Nhật Bản tiếp nhận gần 6.000 người lao động Việt.
Nhật Bản đã trở thành quốc gia tiếp nhận người lao động Việt Nam lớn nhất trên thế giới.
Tổng cộng 9 tháng năm 2019 đã có trên 53.000 lượt lao động Việt Nam sang Nhật, tăng gần 22% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong khi đó, các thị trường lao động có đông người Việt Nam xếp sau Nhật Bản lần lượt là Đài Loan, Trung Quốc hơn 40.000 người.
Hàn Quốc gần 6.000 người, Romania hơn 1.000 người.
Hiện tại Nhật Bản đang có nhu cầu tuyển dụng hơn 345.000 lao động nước ngoài làm việc trong các ngành nghề.
Chăm sóc người cao tuổi, lưu trú khách sạn, điện, thông tin điện tử, bảo dưỡng, sửa chữa ô tô, hàng không.
Phục vụ mặt đất và bốc xếp hành lý, nhà hàng ăn uống, xây dựng, đóng tàu, nông nghiệp.